Hà Nội thêm 2.884 ca, cảnh báo sau Tết, ca mắc có thể cao hơn 3.000 F0 một ngày.
Bản tin COVID-19 Hà Nội ngày 26 tháng 1 do Sở Y tế phát đi tối nay cho biết trong 24 giờ qua.
Thành phố ghi nhận 2.884 ca bệnh, trong đó có 659 ca cộng đồng.
Bệnh nhân mới phân bổ tại 439 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận, huyện, thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Gia Lâm 112, Đông Anh 100.
Chương Mỹ 92, Đống Đa 90, Nam Từ Liêm 84, Hoài Đức 82.
Như vậy, từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội ghi nhận 120.419 ca covid mười chín, 506 trường hợp tử vong.
0,43.
Về công tác tiêm chủng, thành phố đã tiêm được 14 541 317 mũi.
Trên địa bàn thành phố có 69.075 trường hợp F đang được điều trị và cách ly.
Trong đó tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương 142, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 200.
Tại các bệnh viện của Hà Nội là 3.394, cơ sở thu dung điều trị thành phố 700.
Cơ sở thu dung quận huyện 4.956, theo dõi cách ly tại nhà 59.615 ca.
Sáng ngày 26 tháng 1, ông Vũ Cao Cương, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Thành phố đã ghi nhận 14 ca nhiễm biến thể Omicron, gồm 13 trường hợp nhập cảnh và một người ngoài cộng đồng.
Tiếp xúc với 13 người nhập cảnh trên.
Lãnh đạo sở khẳng định hiện tại Hà Nội đã có ca nhiễm Omicron.
Hoàn toàn có thể có nguy cơ lây lan ra cộng đồng.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội nhận định, trong tuần tiếp theo có thể ghi nhận mức giảm giả tạo.
Do người dân về quê đón Tết và sẽ tăng trở lại ngưỡng 3.000 ca trên ngày sau Tết.
Thậm chí cao hơn nếu người dân không tuân thủ quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt 5K.
Trong các nhiệm vụ trọng tâm được đề ra, Hà Nội sẽ tăng cường thông tin.
Tuyên truyền để nhân dân không chủ quan trước dịch bệnh.
Thực hiện đúng các quy định phòng chống dịch theo cấp độ dịch.
Hạn chế tối đa các hoạt động tụ tập đông người, chuẩn bị sẵn sàng các phương án phòng chống dịch bệnh đồng bộ.
Hiệu quả, đảm bảo nguyên tắc bốn tại chỗ, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Tết Nguyên đán gắn liền với những hoạt động chúc Tết, lễ hội mừng xuân.
Dù có hạn chế tối đa, nguy cơ bùng phát dịch sau Tết vẫn có thể xảy ra.
Do đó, số ca mắc COVID-19 được dự báo sẽ tăng trong thời gian tới.
Tuy nhiên, tốc độ lây nhiễm còn phụ thuộc vào mức độ di chuyển.
Cũng như ý thức của người dân.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Vũ Minh Phúc, nguyên trưởng Bộ môn Nhi, Đại học Y Dược Tp Hcm.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron đang lây lan trên toàn cầu, cùng tinh thần sống chung an toàn với SARS-CoV-2.
Việc hiểu rõ virus là tối quan trọng để con thuyền Việt Nam đứng vững trước những làn sóng dịch Covid-19 tiếp theo.
Vị chuyên gia khẳng định, sau Tết Nguyên đán, số ca nhiễm nCoV mới trong cộng đồng chắc chắn sẽ tăng.
Tuy nhiên, số lượng tăng ít hay nhiều còn phụ thuộc vào mức độ di chuyển.
Của người dân trong thời gian này, trong đó bao gồm di chuyển trong nước giữa các tỉnh thành phố.
Từ nước ngoài trở về khi những chuyến bay thương mại được mở lại, du lịch được phép tái hoạt động.
Bên cạnh đó, Phó giáo sư Phúc cũng cho rằng tốc độ gia tăng ca nhiễm còn được quyết định bởi mức độ tuân thủ 5K.
Của người dân cũng như tình hình du nhập biến chủng Omicron vào Việt Nam.
Việc gia tăng số ca nhiễm là không thể tránh khỏi, ngay cả khi chúng ta đã triển khai tiêm mũi vaccine tăng cường.
Điều này đã được minh chứng ở một.
Số quốc gia như Israel, Mỹ, Anh, Nhật, bà nói.
Phó giáo sư Phúc cũng khẳng định Việt Nam không thể ngăn biến chủng Omicron lây lan trong cộng đồng.
Dù áp dụng chiến lược truy vết, cách ly nghiêm ngặt như trước đây.
Nguyên nhân là chúng ta đã mở cửa và chấp nhận sống chung an toàn với virus.
Phó giáo sư Vũ Minh Phúc cũng khẳng định việc truy vết cách ly tập trung nghiêm ngặt F0 F1 như trước đây.
Đối với các trường hợp nhiễm biến chủng Omicron sẽ không giúp ngành y tế giảm tốc độ tăng ca diễn biến nặng.
Và tử vong.
Đợt dịch vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã chứng minh điều này.
Chúng ta đang phong tỏa nghiêm ngặt, truy vết thần tốc, cách ly tới mức khủng hoảng.
Nhưng chỉ đến khi tỷ lệ bao phủ vaccine cao, tình hình mới được cải thiện.
Tại Hà Nội hay nhiều địa phương khác, hiện nay số ca nhiễm tăng cao.
Nhưng tỷ lệ tử vong vẫn khá thấp, rõ ràng là có kết quả có được nhờ vaccine.
nguyên trưởng bộ môn nhi của Đại học Y Dược Tp Hcm nhận định.
Do đó, trong điều kiện tỷ lệ tiêm chủng đã khá cao.
Vị chuyên gia cho rằng Việt Nam cần thực hiện một số giải pháp ngay từ trước Tết Nguyên đán.
Để đảm bảo số ca nhiễm không tăng quá nhanh, giúp hệ thống y tế đáp ứng kịp thời những tình huống xấu nhất.
Đầu tiên, ngành y tế nên chuẩn bị sẵn sàng thuốc kháng virus trong hệ thống phân phối.
Cả công lập và ngoài công lập cho nhóm bệnh nhân diễn biến nhẹ cũng như nặng.
Thứ hai, vị chuyên gia cho rằng Việt Nam cần xây dựng chắc chắn mạng lưới.
Theo dõi và cung cấp oxy ở tuyến cơ sở phường xã, từ đó xử trí kịp thời.
Các trường hợp diễn biến nặng trong tình huống xấu.
Thứ ba, Phó giáo sư Phúc nhấn mạnh, ngành y tế cần tiếp tục tuyên truyền.
Vận động người dân tuân thủ 5K khi ra ngoài, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Cuối cùng, việc truy vết vẫn phải thực hiện đúng đối tượng, tránh cách ly tập trung.
Những ca mắc COVID-19 diễn biến nhẹ, kể cả trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Bên cạnh đó, tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị giao ban công tác tháng 1 năm 2024.
Bộ trưởng đặc biệt nhấn mạnh không ngăn sông cấm chợ, tạo điều kiện để tất cả người dân.
Đều được đón Tết cổ truyền ấm no, hạnh phúc, an toàn.
Theo báo cáo, trước diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm và tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Công an đã đồng loạt ra quân thực hiện cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm và nhiều cao điểm chuyên đề.
Góp phần thúc đẩy phục hồi phát triển kinh tế xã hội và phòng chống dịch COVID-19.
Lực lượng đã tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương giải pháp đảm bảo an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội và nhiều hoạt động đối ngoại, tiếp tục cùng với lực lượng y tế và các lực lượng chức năng.
Thực hiện tốt công tác phòng chống dịch, thực hiện tốt các chủ trương chính sách an sinh xã hội, an dân.
Đảm bảo an ninh dịp trước Tết Nguyên đán.
Công an các đơn vị địa phương cũng phải đẩy mạnh triển khai cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Tăng cường công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Nhất là các hành vi lợi dụng dịch bệnh, các chính sách phục hồi kinh tế xã hội sau dịch bệnh để trục lợi.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng lưu ý, công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm mệnh lệnh công tác trực ban.
Trực chiến, chấp hành chế độ thông tin, báo cáo bảo đảm thông tin thông suốt, kịp thời.
Chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm, tăng cường tuyên truyền, kiểm tra an toàn về phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn, cứu hộ đối với các chợ, trung tâm thương mại, tăng cường tuần tra, kiểm soát tình hình.
Địa bàn cơ sở, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, chống ùn tắc các cửa ngõ thành phố lớn dịp cuối năm.
Các đơn vị chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng tham mưu cấp ủy, chính quyền địa phương thực hiện tốt.
Các chính sách an dân, an sinh xã hội, không ngăn sông cấm chợ, tạo điều kiện để tất cả người dân.
Đều được đón Tết cổ truyền ấm no, hạnh phúc, an toàn.
Bên cạnh kế hoạch triển khai các địa phương, ý thức của người dân cũng đóng vai trò quan trọng.
Trong việc ngăn chặn dịch bùng phát trở lại, thực hiện nghiêm túc 5K, hạn chế đi chúc Tết.
Và tránh những hoạt động lễ hội đông người là những việc nên làm trong dịp Tết bình thường mới năm nay.